Thưa quý vị, đội vốn, chậm tiến độ, nhiều khiếm khuyết về chất lượng là thực trạng hiện nay tại một số công trình giao thông sử dụng nguồn vốn đầu tư công.
Trong đó không ít các dự án vi phạm là do chủ đầu tư thiếu trách nhiệm, không chỉ những công trình lớn mà ngay cả những công trình quy mô nhỏ do địa phương làm chủ đầu tư thì thực trạng này vẫn diễn ra.
Điều này không chỉ làm ảnh hưởng lớn đến cuộc sống sinh hoạt của người dân mà còn gây mất lòng tin đối với các dự án được sử dụng từ nguồn ngân sách với mục đích phục vụ lợi ích của nhân dân.
Dự án đường Hoàng Quốc Việt kéo dài đoạn từ Ban Chỉ huy quân sự huyện đến trạm y tế xã Cao Thượng, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang có chiều dài gần 500 mét.
Chủ đầu tư công trình là Ủy ban nhân dân huyện Tân Yên, Công ty cổ phần xây dựng và thương mại Thanh niên xung phong Thủ đô là nhà thầu thi công. Dự.
Án được thực hiện từ năm 2018, dự kiến hoàn thành theo hợp đồng là 31 tháng 12 năm 2019. Tuy nhiên, đã phải gia hạn đến tháng 3 năm 2020, nhưng đến thời điểm này vẫn chưa hoàn thành.
Thì cái chức năng là của xã, của huyện, cơ quan chuyên môn. 2 năm qua, công trình vẫn dở dang và người dân vẫn đang phải chịu đựng những hệ lụy từ việc làm đường, mòn mỏi chờ đợi không biết bao giờ công trình mới hoàn thành. Đường thì là làm bừa bãi, mọi cái ở đây nó rất phức tạp và ảnh hưởng đến công việc làm ăn của mọi người đây rất nhiều. Kéo dài 2 năm rồi nhưng mà.
Cứ làm là làm, xong làm được vài ngày lại nghỉ. Trong bối cảnh nguồn ngân sách rất khó khăn, một đồng thuế của người dân đóng góp, việc chi tiêu cũng phải được sử dụng minh bạch và hiệu quả. Với những công trình sử dụng vốn đầu tư công thì trách nhiệm của người sử dụng rất quan trọng.
Có giải pháp gì thì chúng ta nói là giải pháp là nêu hết rồi. Vấn đề là con người triển khai thực hiện và đặc biệt là vấn đề chúng ta có dám mạnh dạn thay những cái đối tượng mà không hoàn thành cái việc đầu tư công đấy chuyển sang làm công tác khác không?
Thì chúng ta mới có thể đẩy nhanh tiến độ lên.
Những công trình dở dang như thế này đang từng ngày từng giờ mang lại không ít phiền toái cho người dân. Các cơ quan chức năng cần phải có những giải pháp quyết liệt để xử lý dứt điểm, giúp cho người dân ổn định cuộc sống và phát triển kinh tế.
Bất kể một công trình hạ tầng giao thông nào cũng đều để phục vụ lợi ích của người dân. Nhưng không hiểu công trình này phục vụ lợi ích của ai, chỉ biết rằng nó kéo dài hơn 2 năm rồi mà vẫn chưa hoàn thành.
Người dân thì dù rất hợp tác trong công tác giải phóng mặt bằng, thế nhưng vẫn khắc khoải chờ đợi và câu hỏi bao giờ công trình này hoàn thành, không biết ai sẽ trả lời.